Dùng để dọn vành, uốn vành và cạp vành.
Với chiếc nón ngựa, chóp là bộ phận rất quan trọng.
Người ta làm chóp kỹ càng không chỉ là để tạo độ bền cho chiếc nón.
Mà còn để trang trí làm đẹp cho nón.
Bởi vậy nên khâu này cũng được các nghệ nhân quan tâm đặc biệt.
Ở Phú Gia có hai loại nón ngựa.
Chiếc nón ngựa bình thường thì chóp để trần.
Trên đỉnh đính một chùm chỉ ngũ sắc.
Chiếc nón ngựa cao cấp hơn thì trên đỉnh sẽ gắn chụp bạc.
Trục đồi mồi hoặc có thể là một trục đồng được chạm trổ hình ảnh long lân quy phụng. Ngày xưa là các vị nghệ nhân là họ sản xuất chiếc móng ngựa này ra cho các tức là quan.
Để đội đi làm việc á, là họ tiếp tục họ thiết kế, họ làm ra cái cà vạt luôn. Đó, để lại cho chiếc con ngựa này nó vừa lịch lãm.
Mà trong đấy nó vừa che nắng che mưa.
Mà trong đó nó vừa là cổ kính với một người có quan chức để họ ngồi trên lưng ngựa.
Trong cái chập bạc này nó có nhiều loại kim loại.
Nón ngựa Phú Gia là một sản phẩm được làm thủ công hoàn toàn.
Thời gian để làm ra một chiếc nón ngựa rất lâu, thường thì mất đến 4 hoặc 5 ngày.
Có khi cả tuần lễ mới xong một sản phẩm.
Cũng bởi vậy nên ngày công lao động rất thấp.
Khiến nhiều người phải rời bỏ nghề nón ngựa đi làm việc khác.
Người còn trụ lại, đa phần là bởi nặng tình, nặng nghĩa với truyền thống của cha ông mà còn cố gắng lưu giữ.
Mặc dù không còn được náo nhiệt như xưa.
Nhưng ở làng nghề vẫn còn những nghệ nhân đã và đang cố gắng tìm cách bám trụ với vốn quý của cha ông để lại.
Bà con làng nghề đang cố gắng tìm tòi, thử nghiệm đổi mới cách nghĩ, cách làm.
Để đáp ứng nhu cầu thị trường, tìm hướng đi mới cho nghề này.
Nghệ nhân Sáu Lan đã mày mò kết hợp sản phẩm nón ngựa với thị trường du lịch.
Ở Cát Tường, doanh thu mỗi năm từ các làng nghề chiếm khoảng 44% tổng thu nhập của địa phương.
Có nhiều hộ làm các nghề thủ công truyền thống.
Trong đó có nghề làm nón, đã xây dựng được nhà cửa khang trang.
Nhiều hộ nghèo đã vươn lên ổn định cuộc sống.
Song do sản xuất với quy mô gia đình.
Nên chưa tạo được thương hiệu.
Sức cạnh tranh trên thị trường thấp.
Gần đây, khi du khách, nhất là khách nước ngoài.
Có nhu cầu tham quan những làng nghề thủ công.
Hầu hết được giới thiệu đến Cát Tường.
Và đặc biệt là làng nón Phú Gia.
Nhờ thế, nghề làm nón đã tạo được nhiều việc làm cho lao động địa phương.
Hơn nữa, nghề này cho phép cả người già, trẻ em tham gia.
Vào nhiều công đoạn với mức độ linh hoạt trong công việc rất cao.
Do vậy, nghề nón ngày càng có thêm nhiều cơ hội để phát triển.
Làng Phú Giang ngày nay là làng quê độc nhất vô nhị trên cả nước.
Còn lưu giữ nghề làm nón ngựa cùng với những phiên chợ đêm đẫm màu cổ tích.
Mang đậm nét văn hóa của những cư dân xứ Đàng Trong thời mở cõi.
Những chiếc nón ngựa sản sinh từ bàn tay khéo léo.
Và khối óc sáng tạo của người dân xứ này.
Luôn mang đến cho du khách sự thích thú và thán phục.
Làng nghề nón ngựa Phú Gia đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định công nhận là làng nghề truyền thống.
Đạt danh hiệu làng nghề tiêu biểu Việt Nam.
Và được chọn xây dựng mô hình tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Nón ngựa Phú Gia giờ đây đã trở thành một biểu tượng đẹp về quê hương và con người Bình Định.